Tầm soát trước đó 5 năm. Mà không phải về chỉ có trực hệ về ung thư tuyến tiền liệt với người đàn ông đâu. Người đàn ông đó nếu có bà nội, bà ngoại, mẹ, dì, cô, chị gái, em gái mà bị ung thư vú thì người đó cũng bị nguy cơ mắc ung thư tuyến tiền liệt hơn người khác gấp 20 lần.
Và những người này cũng cần đi tầm soát trước 5 năm.
Do đó chúng ta nên đi tầm soát ở một cái tuổi nào đó.
Chứ không phải chờ có triệu chứng thì chúng ta mới đi tầm soát.
Xét nghiệm SPA và chỉ số SPA có ý nghĩa như thế nào trong việc chẩn đoán bệnh ung thư tuyến tiền liệt thưa bác sĩ?
Tuyến tiền liệt nó khoảng.
Gram mà mỗi gram bướu nó tiết ra khoảng 0,15.
Do đó nó khoảng 4 là bình thường.
Trên 4 mà nếu mà cái tuyến tiền liệt nó to quá thì nó cũng cao mà không có ý nghĩa gì hết.
Do đó một lần nữa cái vai trò của cái tỷ số PSA tự do chia cho PSA toàn phần.
Nó phản ảnh trung thực hơn cái tình trạng ung thư tuyến tiền liệt.
PSA là một biện pháp để mà tầm soát, để mà phát hiện sớm.
Chứ mà không phải là một phương pháp chẩn đoán.
Chính xác, nó gợi ý cho chúng ta để chúng ta tiến hành những cái bước xa hơn.
Trong cái việc chẩn đoán ung thư tuyến tiền liệt.
Sinh thiết hòa hình để chẩn đoán ung thư tuyến tiền liệt tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hiện nay.
Thì có khác gì so với quy trình truyền thống thưa bác sĩ?
Sau khi các bạn làm PSA mà thấy chỉ số nó cao.
Thì bác sĩ sẽ đề nghị bạn làm một số xét nghiệm khác.
Lần này thì mới là chẩn đoán.
Tiến thêm một bước nữa thì ở bệnh viện Tâm Anh chúng tôi có áp dụng.
Biện pháp khác nữa đó là sinh thiết hòa hình.
Các bạn đã biết á, hồi nãy chúng tôi đã nói rồi là cái cộng hưởng từ á, giúp cho người bác sĩ á.
Biết là bệnh nhân có bị cái ung thư tuyến tiền liệt hay không.
Bị lớn hay bị nhỏ, bị ở thùy phải hay thùy trái, có ăn lan hay không.
Và cái siêu âm á, thì nó cũng thấy được hình ảnh đó nhưng mà nó không rõ lắm.
Đặc biệt là nó không biết rõ cái độ PI-RADS là cái vùng đó là cái độ tổn thương.
Nó là PIRADS 5 hay PIRADS 4 hay PIRADS 3.
Để mà tập trung người ta sinh thiết. Thì cái hệ thống sinh thiết ngoại hình là gì?
Đó là kết hợp hình ảnh giữa cộng hưởng từ và siêu âm với nhau.
Để khi người bác sĩ dùng cái máy siêu âm trực tràng á, thì cái hình ảnh cộng hưởng từ.
Nó hòa vào cái hình ảnh siêu âm và nó chỉ thị cho người bác sĩ biết chính xác.
Ví dụ như ở vị trí 3 giờ là có PIRADS 5, đâm cho nó cho nhiều cho chính xác.
Ở vị trí 8 giờ là chỉ có PIRADS 2 thôi.
Chúng ta không cần phải đâm nhiều chẳng hạn.
Thành ra với hệ thống sinh thiết hòa hình đó, thì nó giúp đỡ cho rất nhiều.
Cho vấn đề sinh thiết nó có chính xác hay không.
Một lần nữa cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Trung tâm Tiết niệu Thận học, khoa Nam học Tiết niệu của hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Quy tụ đội ngũ các chuyên gia đầu ngành, nội khoa và ngoại khoa giỏi chuyên môn tận tâm.
Các chuyên gia bác sĩ của trung tâm luôn tự tin làm chủ những kỹ thuật mới nhất.
Phát hiện sớm và điều trị hiệu quả các bệnh lý về thận và đường tiết niệu.
Giúp người bệnh rút ngắn thời gian nằm viện, hạn chế nguy cơ tái phát, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Tới đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.